Thông báo tiếp nhận hồ sơ chương trình phẫu thuật nhân đạo tháng 12.
Với mong muốn mang lại nụ cười cho trẻ em trên toàn quốc trong tháng 12 năm 2000.
Thì tổ chức Operation Smile và Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba.
Đã chính thức bắt đầu tiếp nhận hồ sơ đăng ký của chương trình phẫu thuật nhân đạo.
Dành cho các bệnh nhân mang dị tật khe hở môi, hàm ếch, dị tật bẩm sinh thừa.
Dính ngón tay chân tại Hà Nội.
Cụ thể, đối tượng bệnh nhân của lần phẫu thuật nhân đạo này.
Là các bệnh nhân dị tật bẩm sinh khe hở môi hàm ếch chưa được phẫu thuật.
Bệnh nhân di chứng dị tật bẩm sinh khe hở môi hàm ếch các độ tuổi.
Bệnh nhân thừa ngón, dính ngón tay chân, thừa sụn ở tai.
Tất cả các phẫu thuật sẽ được thực hiện miễn phí cho bệnh nhân.
Ngoài ra, bệnh nhân sẽ được hỗ trợ một phần đi lại và ăn uống trong thời gian lưu viện.
Thời gian diễn ra đợt phẫu thuật nhân đạo lần này sẽ là từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 12 năm 2015.
Địa điểm tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba, 37 Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Mọi đăng ký phẫu thuật xin vui lòng liên lạc trực tiếp với Operation Smile Việt Nam.
Qua các số điện thoại văn phòng tại Hà Nội 024 3936 5426 trong giờ hành chính.
hoặc đường dây nóng chín mươi bốn trăm tám mươi tám năm nghìn năm trăm năm mươi năm